Tại vạch phân quản cầu Bắc Luân 2, thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh.
Và chính quyền nhân dân khu tự trị dân tộc Choang Quảng Tây Trung Quốc.
Đã tổ chức thông quan cầu Bắc Luân 2, cửa khẩu quốc tế.
Nối thành phố Móng Cái ở Quảng Ninh với thành phố Đông Hưng, Quảng Tây.
Góp phần quan trọng thúc đẩy quan hệ kinh tế, thương mại, du lịch.
Giữa hai bên ngày càng phát triển bền vững.
Cầu Bắc Luân 2 có vị trí cách cầu Bắc Luân hiện tại khoảng 3,2 km.
Về phía hạ lưu sông Ca Long.
Chiều dài toàn cầu là 618 m, rộng 27,7 m.
Kết cấu cầu chính dạng vòm bê tông cốt thép có khẩu độ nhịp 105 m.
Là cầu có khẩu độ vòm lớn nhất Việt Nam.
Tổng mức đầu tư phía Việt Nam là hơn 336 tỷ đồng.
Việc thông quan cầu Bắc Luân 2 nhằm giảm tải lưu lượng giao thông qua cầu Bắc Luân 1.
Và đồng thời nâng tầm phát triển kinh tế thương mại giữa hai tỉnh Quảng Ninh, Quảng Tây.
Hướng đến việc hình thành khu hợp tác kinh tế song phương.
Giữa hai bên tại khu vực đầu cầu Bắc Luân 2.
Và kết nối khu cửa khẩu kinh tế quốc tế Móng Cái.
Với khu thí điểm khai phát trọng điểm quốc gia Đông Hưng.
Cũng như giao thương giữa hai nước Việt Nam và Trung Quốc và khu vực Đông Bắc Á.